Cả gia đình Phú luôn sống trong sự lo lắng sợ hãi cho đến khi công an tìm được hung thủ.
Không ai có thể ngờ kẻ thù ác là một ông lão gầy nhỏ đã ngoài 70 tuổi.
Người đàn ông này là Lê Văn Ri, hay còn gọi là ông Tám Ri.
Tuổi, thường trú tại quận 9, tp Hồ Chí Minh.
Ở tuổi ấy lẽ ra ông Tám Ri được sống vui vầy bên con cháu.
Nhưng cuộc đời đã rẽ sang một hướng khác theo sự lựa chọn của ông.
Để rồi cuối cùng bản thân ông phải đối mặt với một bản án nghiêm khắc nhất của pháp luật.
Dành cho hành vi phạm tội của mình.
Ông Tám Ri phạm tội giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Hai nạn nhân mà ông sát hại chính là hai mẹ con bà Nguyễn Thị Năm và bà Võ Thị Phương.
Cùng ở xã Trinh Phú, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng. Mình tính đâu là như tỷ vợ chồng cảm thấy sống chung không nổi thì chia tay thôi, chứ đâu có đến nỗi dữ gì đâu. Đâu phải mà trên thế gian này có một mình mình với ổng đâu. Thì cũng ai cũng thấy.
Bà Bảnh sống với ông Tám Ri như vợ chồng nhưng không có đăng ký kết hôn gần 10 năm nay.
Khi bà Bảnh đến với ông Ri, lúc ấy ông tuổi đã ngoài 60 và đã ly hôn với vợ.
Số phận nhiều trái ngang, tưởng rằng đã có một bến đỗ bình yên.
Người phụ nữ đáng thương ấy đã gửi gắm cuộc đời cho ông Lê Văn Ri.
Sau này người đó lại chính là kẻ tước đoạt mạng sống của mẹ và em gái bà.
Sự gắn kết giữa ông Tám Ri với bà Võ Thị Bảnh có thể gọi là duyên số và cũng là sự lựa chọn của ông Ri.

Tôi mới bỏ tôi đi. Đó cũng vì hai đứa con, mấy đứa con tôi mới thôi bà vợ lớn.
Ông Ri bỏ vợ để đến với bà Bảnh.
Thế nhưng quãng thời gian hai người sống bên nhau gần 10 năm.
Ông Ri luôn ghen tuông vô cớ, khiến cuộc sống ngột ngạt.
Bà Bảnh không thể chịu được nên nhiều lần tìm cách bỏ đi.
Tôi sống với ổng thì cũng trên mười mấy năm á.
Nhưng mà không kết hôn thì cũng như tình nghĩa vợ chồng.
Rồi cái ổng ghen tương, ổng đánh đập, ổng đủ điều trên đời.
Rồi vợ chồng có mâu thuẫn với nhau.
Thành ra tôi mới đợt đó mới đi về nhà.
Thì nói chung ra là hoàn cảnh cũng khó khăn.
Là hết tiền thì cũng thiếu ông già hết 4 chỉ vàng rồi.
Rồi cái bắt đầu mới nói với ổng giờ hoàn cảnh hết tiền vậy rồi làm sao.
Rồi cái bắt đầu nói thôi để cho tôi đi về má.
Đặng tôi mượn tiền nữa.
Thì nói vậy chẳng cho ông cho đi với mấy trốn không đi được.
Tôi nghĩ bây giờ tôi cũng có gia đình, cũng có vợ, có con.
Gia đình đề huề nhưng vì bà Bảnh, gia đình tôi đã tan nát hết.
Tôi bán nhà mà để tôi chia từ của cải với bà vợ lớn tôi.
Tôi ôm tiền tôi đi theo bà nhỏ chị Bảnh để lo.
Nhưng cuối cùng rồi bà Võ Thị Bảnh hất tôi, bỏ tôi như vậy.
Bây giờ tôi nghĩ.
Bản thân tôi già lớn tuổi như thế này.
Tôi ra ngoài đường ai thuê cho tôi làm?
Gia đình tôi đã bỏ.
Không còn cái chỗ nào mà tôi nương tựa hết.
Thì buộc lòng tôi phải đi tìm Võ Thị Bảnh rồi.
Ông Ri cho biết ông đã đi tìm bà Võ Thị Bảnh.
Nhưng không tìm thấy.
Sau vài lần ông đi về nhà bà Bảnh.
Ở huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng tìm.
Thì ông đã gặp bà Võ Thị Phương.
Nghi ngờ bà Phương ngăn cấm chia rẽ mình với bà Bảnh.
Nên giữa ông Ri và bà Phương nảy sinh mâu thuẫn.
Tại sao bà Võ Thị Phương này là em vợ mà?
Tự động biết tôi đi tìm bà Võ Thị Mảnh.
Nó mà chụp mũ Chu Đệ Chữ liền.
Đáng lẽ vô hỏi anh Tám mới xuống hay như thế nào.
Ra sao rồi chửi tôi cũng được.
Vừa thấy mặt tôi đã chửi rồi, hỏi tôi.
Thành ra làm sao tôi chịu nổi cán bộ. Nó thành ra.
Nó mới xảy ra nông nổi như thế này. Ngày 4 tháng 1.
Năm 2018.
Sau khi bắt xe từ thành phố Hồ Chí Minh về Sóc Trăng.
Ông Ri vào chợ xã Trinh Phú.
Mua dây điện và dây kẽm lõi trần.
Với kế hoạch sẽ sát hại bà Phương.
Bằng cách cho điện giật.
Vì đã từng sống tại gia đình bà Phương.
Nên ông Ri rất thông thuộc địa hình.
Lợi dụng đêm tối.
Ông Ri chuẩn bị dây điện quấn vào chiếc gậy.
Đầu còn lại sẽ cắm vào ổ điện có trong căn tròi.
Vì hận bà Bảnh bỏ rơi mình.
Hận bà Phương đã sỉ nhục ông Ri.
Nảy sinh ý định quyết tâm trả thù. Sau.